Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy và các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Hà Đông sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, cử tri quan tâm đến kiến nghị nhiều vấn đề dân sinh bức xúc như ô nhiễm sông Nhuệ, sông Đáy, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông chậm tiến độ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cho hay, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông theo kế hoạch là tháng 12 năm 2020 sẽ vận hành thử nghiệm trước khi chạy chính thức.
Đối với vấn đề ô nhiễm ở các dòng sông, hiện thành phố đang triển khai nhiều phần việc, tuy nhiên trong quá trình thực hiện vẫn còn những khó khăn từ công tác quy hoạch đến việc phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vì vậy mong muốn cử tri tiếp tục đồng thuận và ủng hộ các giải pháp của thành phố.